Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nắng nóng và nắng nóng gay gắt tiếp tục xuất hiện trên diện rộng ở khu vực Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao từ 35 đến 38 độ. Riêng một số nơi ở miền Đông có nhiệt độ trên 38 độ.
Trong khi đó ở Tây Nguyên ngày mai cũng có nắng nhiều cả ngày.
Ở các tỉnh như Con Tum và Gia Lai có mức nhiệt từ 34 đến 36 độ.
Còn các khu vực khác như tại Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Cục bộ có nắng nóng, nhiệt độ các khu vực này phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Dự báo trong ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận trời đều có nắng.
Mức nhiệt trong ngày mai ở Trung Bộ sẽ có xu hướng tăng hơn so với ngày hôm nay.
Hầu hết dao động từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây, các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nhiệt độ ở ngưỡng xấp xỉ mức 35 độ, trời khá nóng vào khoảng thời gian giữa trưa và đầu giờ chiều.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, dự báo trong đêm nay và sáng ngày mai chỉ có mưa lất phất ở một vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của rìa phía đông nam của vùng áp thấp phía Tây.
Vì thế ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có nắng từ sáng.
Nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực này giao động từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, sau buổi sáng trời nhiều mây.
Thì đến trưa và chiều mây mỏng dần và trời cũng có nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trưa và chiều ở khu vực này giao động từ 28 đến 31 độ.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai trên hầu khắp các vùng biển thuộc Biển Đông.
Bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, gió phổ biến có hướng đông bắc đến đông và cường độ ở mức cấp 4.
Thời tiết phổ biến ít mưa, tầm nhìn xa thoáng đãng nên thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Cũng như việc khai thác hải sản của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.